8 năm sau khi phải phẫu thuật vì bị tai nạn giao thông, ông Ma Văn Nhật sinh năm 1962.
Trú tại xã Bình Trung, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn, không thể ngờ rằng trong bụng mình vẫn còn một chiếc kéo.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn đang tiến hành xác minh việc bác sĩ phẫu thuật để quên chiếc kéo dài 15 cm.
Trong ổ bụng ông Ma Văn Nhật từ 18 năm trước.
Tháng 6 năm 1998, ông Ma Văn Nhật bị tai nạn giao thông và được chỉ định phẫu thuật.
Sau khi phẫu thuật, ông Nhật vẫn sinh hoạt bình thường.
Tuy nhiên gần đây thấy đau bụng, ông đã đến siêu âm tại Bệnh viện Gang thép Thái Nguyên.
Và Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn thì đều phát hiện trong ổ bụng có một chiếc kéo.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn, sau khi tiếp nhận thông tin từ người nhà bệnh nhân.
Bệnh viện sẽ xác minh, sau đó sẽ đưa ra phương án xử lý cụ thể.
Tuy nhiên do thời gian quá lâu, hồ sơ bệnh án đã hủy nên bệnh viện đang cho kiểm tra lại những bác sĩ.
Tham gia kíp mổ cho ông Nhật vào năm 1998.
Khi xác minh đầy đủ, ban giám đốc bệnh viện sẽ họp và đưa ra xử lý cụ thể.
Theo lãnh đạo bệnh viện Bắc Kạn, đây là trường hợp hy hữu và là bài học cho các bác sĩ trong ngành.
Bệnh viện sẽ thông báo trường hợp này đến các bác sĩ kíp mổ trong 18 năm trước.